Vào tối ngày 23 tháng 8, tại cửa hàng bán quần áo có địa chỉ tại tổ dân phố 1, thị trấn Trà Xuân, công an huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi đã bắt quả tang vụ đánh bạc bằng hình thức ghi đề.
Hai đối tượng Châu Thị Kim Sen là chủ cửa hàng quần áo và Võ Thị Bích Hạnh bị công an huyện Trà Bồng bắt quả tang khi đang ghi số lô số đề, chuyển số đề từ điện thoại di động với tổng số tiền trên 100 triệu đồng.
Qua khám xét, công an thu giữ giấy tờ ghi tịch đề, hai điện thoại di động của hai đối tượng dùng hoạt động đánh bạc số đề và một số vật chứng có liên quan.
Công an huyện Trà Bồng đã tiến hành tạm giữ hai đối tượng Sen và Hạnh để tiếp tục điều tra làm rõ.